Ngoài ra, trước những diễn biến phức tạp của tội phạm công nghệ cao, đặc biệt trong lĩnh vực ngân hàng.
Thì trong thời gian tới đây, các ngân hàng thương mại sẽ tiến hành chuyển đổi thẻ từ sang thẻ chip.
Một loại thẻ có tính năng bảo mật thông tin tốt hơn.
Cùng với những giải pháp của các cơ quan chức năng, về phía người dân cũng cần chủ động cảnh giác khi sử dụng thẻ ATM.
Nếu phát hiện những dấu hiệu bất thường tại cây ATM, cần dừng ngay giao dịch và báo với cơ quan chức năng.
Để kịp thời có giải pháp đấu tranh, ngăn chặn.